Gần kho hàng. Chuyên mục tiêu điểm trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập chi tiết vụ cháy này và cảnh báo những nguy cơ cháy nổ tại các kho bãi hiện nay.
Còn bây giờ, tình hình cháy nổ trên cả nước trong tuần qua có diễn biến như thế nào? Thông tin sẽ có trong mục điểm tin ngay sau đây.
Sáng ngày 28 tháng 8, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại lò luyện thiếc thuộc công ty cổ phần kim loại màu Nghệ Tĩnh ở thị trấn Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Khi các công nhân đang giao ca, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngọn lửa ban đầu bùng phát từ khu vực lò luyện thiếc, lan nhanh ra 1/3 hệ thống bao bọc nhà xưởng.
Do nhiệt độ tại lò luyện cao nên nhiệt nóng nên ngọn lửa bùng phát nhanh, cháy lan ra khu vực xung quanh và 1/3 hệ thống bao bọc nhà xưởng.
Cột khói từ vụ cháy bốc cao hàng chục mét khiến người dân sống xung quanh hoảng sợ.
Sau gần 2 giờ dập lửa, đến khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng cơ bản đã khống chế được ngọn lửa.
Nguyên nhân vụ cháy đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 8, nhân viên bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn Tấn Dũng tại xã Kim Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Bất ngờ phát hiện ngọn lửa bốc cháy từ nhà máy sản xuất giấy bao bì và nhanh chóng bùng phát.
Những người có mặt tại nhà máy dùng các phương tiện, vật dụng tại chỗ để khống chế ngọn lửa nhưng không hiệu quả.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã khẩn trương huy động nhiều phương tiện chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do nhà máy dự trữ hàng trăm tấn giấy vụn, bao bì thành phẩm rất dễ cháy nên ngọn lửa lây lan nhanh và khó dập tắt.
Đến 8 giờ sáng ngày 26 tháng 8, ngọn lửa đã được khống chế, không để cháy lan ra khu dân cư.
Chiều ngày 28 tháng 8, một đám cháy lớn đã bất ngờ bùng phát tại một khu nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông.
chứa đổ phế thải, lốp xe ô tô trên đường Nguyễn Xiển, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Do bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy khiến lửa lan nhanh và cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Một số xe ô tô, xe máy để trong khu vực nhà xưởng bị lửa làm hư hỏng, một phần mái tôn của khu xưởng bị lửa làm biến dạng.
Đến hơn 17 giờ cùng ngày, đám cháy được lực lượng phòng cháy chữa cháy Hà Nội dập tắt.
May mắn, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Những hình ảnh quý vị và các bạn vừa.
Kéo dài suốt đêm ngày 28 đến rạng sáng ngày 29 tháng 8. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội đã căng mình làm nhiệm vụ xuyên đêm.
Cùng với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Đến sáng ngày 29 tháng 8 mới khống chế hoàn toàn được ngọn lửa.
Hãy cùng chúng tôi nhìn lại toàn cảnh vụ cháy này qua những hình ảnh của phóng viên INTV.
Khoảng 18 h ngày 28 tháng 8, ngọn lửa bắt đầu bùng phát tại khu vực kho xưởng công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Thời điểm này trời có gió lớn nên ngọn lửa mỗi lúc một lớn, tạo thành cột khói đen bốc cao.
Sau 30 phút, đám cháy làm sập một góc nhà kho.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đã khẩn trương huy động phương tiện.
Cùng hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ tới hiện trường, triển khai đội hình phun nước dập lửa.
Hai mươi hai giờ 30 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phải đập tường khu nhà xưởng.
để có thể đánh bắn
Có thể phun nước vào bên trong dập lửa.
Đám cháy lúc này cũng đã được khoanh vùng nhưng lửa vẫn bốc lên.
Hàng trăm công nhân được huy động đưa hàng hóa, thiết bị sơ tán ra bên ngoài.
Ngay trong đêm, hàng chục hộ dân quanh khu vực được yêu cầu di chuyển tài sản và sơ tán để đề phòng lửa cháy lan.
2 giờ sáng ngày 29 tháng 8, hỏa hoạn được khống chế, nhưng công tác chữa cháy xuyên đêm vẫn được lực lượng chức năng tích cực triển khai.
Đến 8 giờ sáng ngày 29 tháng 8, lửa đã được dập tắt nhưng khói vẫn bốc ra từ khu vực cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục phun nước làm mát các cấu kiện xây dựng để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Cả phố nhà tôi là suốt cả đêm hôm qua không ngủ, cho đến tới 5 giờ sáng thì bắt đầu mới ổn định, gọi là tạm ổn định, để coi như lại chuyển đồ giả về cho giúp cho người ta.
Hiện nay là bây giờ vẫn còn khói. Cả đêm hôm qua là phòng cháy chữa cháy trực cả đêm.
Hiện nay bây giờ vẫn còn khói mà.
Vẫn bơm nước vào, đấy, chưa thể ổn định được chỗ cháy.
Do cái cấu kiện sập đổ.
Nên chính vì vậy mà cái việc mà tổ chức dập tắt hoàn toàn đám cháy để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Thì chúng tôi thiết nghĩ rằng là với các cái phương tiện, lực lượng và chúng tôi huy động được các cái nguồn nước.
Để tổ chức dập tàn cũng như là cái việc để phục vụ cái khám nghiệm hiện trường sau này.
Sáng ngày 29 tháng 8, UBND quận Thanh Xuân cho biết vụ cháy kho xưởng tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Không có thiệt hại về người. Khu nhà kho có tổng diện tích khoảng 6.000 m2.
Riêng khu vực bị ảnh hưởng bởi hỏa hoạn rộng gần 2.000 m2, gồm kho compact, kho bóng đèn huỳnh quang.
Kho phích, kho đèn bàn và vật tư ngành xưởng.
Công an Hà Nội đã huy động 200 cán bộ chiến sĩ cùng 35 phương tiện các loại đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Nguyên nhân vụ cháy đã được giao cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với công an quận Thanh Xuân tiến hành điều tra làm rõ.
Như vậy là ngay trong buổi chiều ngày 28 tháng 8, tại địa bàn Hà Nội đã liên tiếp xảy ra hai vụ cháy kho xưởng.
Như thông tin trong mục điểm tin, ngay trước thời điểm xảy ra vụ cháy tại kho xưởng của công ty.
Cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, thì tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Một dãy xưởng tôn chứa đổ phế thải, lốp ô tô nằm sâu bên trong ngõ 286 đường Nguyễn Xiển.
Cũng bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, nhưng ít nhất là 3 xe máy cùng một xe ô tô đã bị thiêu rụi.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 4 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để làm nhiệm vụ.
Rõ ràng, tình hình cháy nổ đối với loại hình kho bãi nhà xưởng tại Hà Nội.
Vẫn tiềm ẩn phức tạp và diễn biến khó lường.
Trên thực tế, với tốc độ phát triển đô thị hiện nay, trên địa bàn Hà Nội có hàng nghìn khu nhà xưởng.
Kho bãi đang hoạt động, nhưng phần lớn không đạt yêu cầu về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, mối bất an tại Hà Nội hiện nay chính là những kho xưởng nằm đan xen trong các khu dân cư.
Trong vụ cháy kho xưởng xảy ra tại công ty Rạng Đông, khu nhà xưởng này rộng 6.000 m2.
Đều đã xây dựng từ nhiều năm trước, nhiều hạng mục đã không đạt tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khu nhà xưởng lại nằm ngay trong khu dân cư đông đúc quận Thanh Xuân.
Chính vì thế, khi vụ cháy xảy ra đã đe dọa đến sự an toàn của hàng chục hộ dân xung quanh.
Chia làm 9 các hạng mục. Trong 9 các hạng mục đó thì là được các hạng mục là nhà xưởng, nhà kho.
Và toàn bộ các hạng mục này ở một cái nhà kho đấy được liền kề với nhau.
Trên cơ sở cái xây dựng cũ của tòa nhà cũng như là một số những cái phần mà người ta có thể tận dụng những khoảng không trước đây.
Thế nên chính vì thế mà cái công tác tiếp cận hiện trường tổ chức chữa cháy.
Với một hiện trường cháy lớn như vậy, thời gian cháy lâu như vậy.
Thì chắc chắn rằng là cán bộ chiến sĩ chúng tôi cũng rất là mệt mỏi và cũng có phần ảnh hưởng đến sức khỏe.
Anh thấy nó hơi nguy hiểm. Bây giờ cả một cái khu dân cư này và cả cái lượng khói nó rất là độc.
Vì đây là toàn chỗ bao bì rất chi là những cái sản phẩm của bóng đèn nó rất chi.

Lòng người dân.
Thủ đô. Trong quá trình chữa cháy.
Hai đồng chí.
Là Thượng úy Nguyễn Văn Mạnh và Hạ sĩ Nguyễn Văn Huy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội, sử dụng 5 vòi nước dập lửa.
Với quyết tâm ngăn lửa cháy lan, lại chiến đấu trong thời gian dài, hai đồng chí Mạnh và Huy kiệt sức và bị sặc khói.
Các anh đã được đồng đội cùng nhân viên y tế đưa đến bệnh viện để được hỗ trợ chăm sóc sức khỏe.
Đồng hành cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong cuộc chiến với giặc lửa chính là sự giúp sức của đông đảo quần chúng nhân dân.
Người tham gia kéo lăng vòi chữa cháy, người tiếp tế thực phẩm đồ uống cho cán bộ chiến sĩ.
Tình quân dân trong cuộc chiến này đã thực sự là sức mạnh dập tắt sự hung hãn của giặc Nguyên.
Bà con ở đây thì cũng chỉ biết mà có cái gì thì phục vụ.
Các đồng chí công an phòng cháy chữa cháy làm việc suốt từ đêm hôm qua, từ 6 giờ tối hôm qua đến bây giờ.
Bà con ở đây thì có nước, có lôi và có cái gì thì cho các đồng chí làm nhiệm vụ uống nước cho đỡ khát thôi.
Trong những cái lúc mà lực lượng chúng tôi tập trung vào tổ chức chữa cháy.
Thì được bà con nhân dân hỗ trợ cho về nước uống cũng như là hỗ trợ cho đỡ các cái đường vòi để tổ chức cháy.
Thì chúng tôi cũng rất là xúc động và xin cảm ơn toàn thể bà con nhân dân.
Có những dành những tình cảm cho những người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy chúng tôi.
Chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay sẽ là những thông tin từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Về một số biện pháp sàng lọc nguy cơ dẫn đến cháy nổ trong đêm tại các hộ gia đình.
Đây chắc chắn sẽ là những thông tin hữu ích với bất cứ gia đình nào.
Bởi chỉ một chút chủ quan, bất cẩn thì hỏa hoạn có thể xảy ra và để lại hậu quả khôn lường.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại chương trình Alo 114 tuần này.